Thống camera giám sát giao thông, ý thức của người tham gia giao thông trên địa bàn tỉnh đã có sự chuyển biến, chấp hành nghiêm luật giao thông, từ đó sẽ góp phần làm cho tình hình trật tự an toàn giao thông ngày càng ổn định và an toàn. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 là vào ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 9. Cụ thể như sau, thí sinh thuộc 27 tỉnh bị ảnh hưởng của dịch Covid-19 không tham gia được đợt 1 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ tham gia thi vào đợt này. Kỳ thi vẫn có 5 bài thi gồm ngữ văn, toán, ngoại ngữ, khoa học tự nhiên bao gồm vật lý, hóa học và sinh học, khoa học xã hội bao gồm lịch sử, địa lý, giáo dục công dân. Quy chế thi giữ nguyên như đợt 1, thí sinh chỉ chọn một trong hai bài thi tổ hợp. Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng khẳng định độ khó của đề thi đợt 2 tương đương với đợt 1. Trong lúc này thì 141 thí sinh đang bị mắc kẹt tại các tỉnh thành khác trở về thành phố Đà Nẵng thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đợt 2 sẽ được chính quyền thành phố Đà Nẵng hỗ trợ để kịp thời tham dự kỳ thi. Cụ thể, Sở Giáo dục và Đào tạo khẩn trương phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện hỗ trợ thí sinh trở về thành phố trước ngày 31 tháng 8. Lực lượng công an tại các chốt cửa ngõ ra vào thành phố có trách nhiệm kiểm soát số lượng thí sinh theo danh sách của Sở Giáo dục và Đào tạo trước khi cho phép thí sinh trở về từ phía Quảng Nam và Thừa Thiên Huế. Để đảm bảo an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho các thí sinh ở ngoài thành phố trở về và 100% thí sinh, cán bộ, giáo viên coi thi, ban sao in đề thi trước ngày 31 tháng 8. Ngoài ra, thành phố Đà Nẵng cũng đang phối hợp với ngành giáo dục các tỉnh khác tạo điều kiện cho 40 học sinh các tỉnh thành khác đang mắc kẹt tại đây được dự thi tại Hội đồng Đà Nẵng. Thưa quý vị, Đà Nẵng vừa phát hiện 5 ca dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn quận Thanh Khê và Ngũ Hành Sơn. Thông tin này lại một lần nữa khiến cho nhiều người dân không khỏi lo lắng và công tác phòng chống dịch Covid-19 còn khó khăn hơn khi mà các ca bệnh này đều là người dân đi mua sắm, tiểu thương, nhân viên ban quản lý chợ, hàng ngày thường đi lại và tiếp xúc với rất nhiều người. Chiều ngày 24 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng thông tin nhanh về trường hợp người dân đi chợ mắc Covid-19 có liên quan đến chợ Hà Thân, chợ Bắc Mỹ An và yêu cầu tất cả trường hợp vào chợ từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 8 phải thực hiện khai báo y tế. Ngay sau đó, Ban quản lý chợ Bắc Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn đã nhanh chóng trích xuất camera tìm kiếm trường hợp bệnh nhân mắc Covid-19 đã mua sắm tại chợ và yêu cầu các tiểu thương tạm dừng việc buôn bán, phục vụ cho việc điều tra dịch tễ. Vì số lượng người ra vào chợ mỗi ngày quá lớn, trong khi đó số lượng camera lắp đặt trong chợ còn giới hạn, nên công tác khoanh vùng, kiểm soát, điều

STEM thuộc khoa Khoa học Tự nhiên và Công nghệ, trường Đại học Tây Nguyên tiếp tục nghiên cứu chế tạo máy xịt dung dịch sát khuẩn tay tự động. Chỉ trong thời gian ngắn, từ việc xây dựng ý tưởng đến thiết kế, nhóm đã chế tạo thành công chiếc máy để đưa vào vận hành tại khu điều hành trường Đại học Tây Nguyên, phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID-19. Thì với một cái tinh thần là chung tay chống dịch thì bên nhóm STEM cũng có nảy ra cái ý tưởng rằng là chế tạo một cái dung dịch sát khuẩn, đồng thời chế tạo một cái máy xịt dung dịch sát khuẩn tự động để hạn chế cái việc tiếp xúc các cái nút vật lý. Đồng thời điều đó cũng có nghĩa là mình sẽ hạn chế được cái sự lây nhiễm thông qua những cái sự tiếp xúc đó. Chiếc máy xịt dung dịch sát khuẩn tay tự động được chế tạo nhỏ gọn, sử dụng cảm biến. Chỉ cần đưa tay ra trước bộ phận cảm biến, máy rửa tay sẽ nhận biết và sau 2 giây, máy sẽ tự động phun dung dịch sát khuẩn. Khi dung

Nhà trường mà còn là công trình thiết thực để cùng chung tay với các cấp, các ngành trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đẩy lùi dịch COVID-19.